Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam của Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Liên bang Myanmar đã có buổi hội đàm cấp cao.
Về tăng cường trao đổi kinh nghiệm thực thi pháp luật, hợp tác an ninh, đấu tranh.
Phòng chống hiệu quả các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm mới, góp phần tích cực.
Vào việc bảo đảm giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nhấn mạnh hai nước cần tăng cường tham vấn.
Ủng hộ, giúp đỡ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương như Interpol, ASEANPol.
Đóng góp tích cực vào quá trình xây dựng cộng đồng ASEAN hòa bình, ổn định.
Hợp tác và phát triển ở khu vực châu Á Thái Bình Dương, thường xuyên trao đổi kinh nghiệm.
Thực thi pháp luật, trao đổi thông tin tội phạm nhằm phòng chống hiệu quả các loại tội phạm.
Xuyên quốc gia, tội phạm có liên quan đến công dân hai nước, phối hợp đảm bảo an ninh.
Cho các hoạt động đầu tư, thương mại, lao động, học tập và du lịch giữa hai nước.
Đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của công dân nước này trên lãnh thổ nước kia.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Liên bang Myanmar Kyaw Su đánh giá cao quan hệ chính trị tin cậy.
Tốt đẹp giữa hai nước, đồng thời bày tỏ mong muốn thời gian tiếp theo.
Hai bên sẽ phát huy những kết quả đã đạt được, tiếp tục thúc đẩy hợp tác, giữ vững an ninh quốc gia.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm cùng Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Liên bang Myanmar Kyaw Soe.
Đã cùng ký kết biên bản hợp tác giữa hai bộ.